Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ Bộ Y tế.
Sáng ngày 9 tháng 7, nước ta ghi nhận thêm 425 ca mắc COVID-19.
Trong đó 2 ca nhập cảnh cách ly ngay, 423 ca còn lại ghi nhận trong nước.
Đó là tại thành phố Hồ Chí Minh 350 ca, Long An 37 ca, Đồng Nai 15, Phú Yên 6, An Giang 5, Khánh Hòa 4, Bắc Ninh 3, Vĩnh Phúc 1, Gia Lai 1, Bạc Liêu 1.
Tính đến 6 giờ ngày 9 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng là 22.910 ca ghi nhận trong nước và 1.900 ca nhập cảnh.